chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Chủ tịch nước khẳng định ODA của New Zealand được sử dụng hiệu quả.
Góp phần tích cực vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội và nguồn nhân lực chất lượng cao của Việt Nam.
Chủ tịch nước mong New Zealand tiếp tục duy trì những hỗ trợ quý báu này.
Thông báo kết quả hội đàm với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh ngày 24 tháng 4.
Bộ trưởng Murai Kuli cho biết hai bên thống nhất thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất là trong kinh tế thương mại.
Qua đó đưa quan hệ hai nước lên tầm cao mới và khẳng định New Zealand sẽ tạo điều kiện thuận lợi.
Để Việt Nam có thể sớm xuất khẩu hoa quả vào thị trường New Zealand.
Đồng thời tiếp tục hỗ trợ kỹ thuật cho Việt Nam trong lĩnh vực nông nghiệp.
Bộ trưởng Murray Cooley khẳng định New Zealand sẽ tiếp tục ủng hộ và phối hợp với Việt Nam.
Tổ chức thành công hội nghị cấp cao APEC vào tháng 11 tới tại Đà Nẵng.
Đồng thời mong muốn đưa quan hệ hai nước từ đối tác toàn diện lên đối tác chiến lược trong thời gian tới.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp bà Wendy Matthews.
Đại sứ New Zealand tại Việt Nam.
Đánh giá cao các chương trình đào tạo tiếng Anh của chính phủ New Zealand đã dành cho các đại biểu Quốc hội Việt Nam thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong muốn thời gian tới.
Đại sứ tiếp tục phát huy và thúc đẩy hình thức hợp tác này.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng rằng với những thành tiệu đạt được trong hơn 40 năm quan hệ ngoại giao.
Và quyết tâm chính trị của lãnh đạo cấp cao, quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam New Zealand.
Sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ và sâu sắc hơn nữa, hướng tới đối tác chiến lược trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội mong rằng New Zealand tiếp tục hợp tác, hỗ trợ Việt Nam phát triển bền vững.
Nhất là ở các vùng sâu, vùng xa nhiều khó khăn, tập trung vào bình đẳng giới.
Phụ nữ trẻ em thiệt thòi, chống biến đổi khí hậu.
Về phần mình, đại sứ Wendy Matthew cho biết New Zealand luôn sẵn lòng chia sẻ kinh nghiệm của mình.
Trong các lĩnh vực để giúp Việt Nam phát triển hơn.
Liên quan đến vấn đề biến đổi khí hậu, New Zealand sẽ tiếp tục có chương trình viện trợ phát triển đối với Việt Nam.
Tập trung vào nông nghiệp, giáo dục và những rủi ro thiên tai, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Hy vọng sẽ góp phần giúp Việt Nam giải quyết vấn đề này.
Cũng trong chiều nay, tại buổi tiếp đại sứ Australia tại Việt Nam.
Gratitik vui mừng về quan hệ đối tác toàn diện tăng cường giữa Việt Nam và Australia đang phát triển mạnh mẽ.
Hai bên đã trở thành những đối tác quan trọng của nhau trong nhiều lĩnh vực như quốc phòng an ninh.
Kinh tế thương mại, giáo dục, khoa học sáng tạo.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong rằng hai bên sẽ duy trì và phát huy đà phát triển tích cực này.
Trước mắt là triển khai đầy đủ và hiệu quả chương trình hành động giai đoạn 2016-2019.
vừa được ký kết vào tháng 12 năm 2016.
Nhân chuyến thăm Australia của.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đại sứ Krasniqi bày tỏ tin tưởng quan hệ đối tác kinh tế giữa hai bên sẽ phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong thời gian tới.
Bởi tiềm năng còn rất lớn, nền kinh tế hai nước có nhiều lợi thế bổ sung lẫn nhau trong thị trường nội địa rộng lớn.
Nhiều sản phẩm thế mạnh của hai bên được người dân ưa chuộng, nhất là các sản phẩm nông nghiệp.
Đây là cơ sở để hai bên thúc đẩy hơn nữa tăng trưởng thương mại hai chiều.
Nhân dịp này, đại sứ khẳng định Australia coi trọng và dành ưu tiên cao trong việc hợp tác chặt chẽ với Việt Nam.
để tổ chức thành công năm apec hai nghìn mười bảy tại việt nam
Mười bảy tại Việt Nam. Sáng nay tại Hà Nội, đoàn giám sát của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân làm trưởng đoàn.
Đã giám sát việc công khai kết luận thanh tra tại Thanh tra Chính phủ.
Tại buổi làm việc.
Thanh tra Chính phủ cũng nêu những khó khăn vướng mắc trong việc công khai các kết luận thanh tra.
Đó là luật thanh tra và Nghị định số 86 của Chính phủ chưa có quy định riêng về việc công khai kết luận thanh tra.
Trong một số lĩnh vực đặc thù như ngân hàng, chứng khoán.
Do vậy, cần có những quy định đặc thù để kết luận thanh tra phải được công khai.
Trừ những nội dung trong kết luận thanh tra thuộc bí mật nhà nước và nội dung nhạy cảm.
Mà việc công bố có thể ảnh hưởng đến an toàn hoạt động của đối tượng thanh tra.
Để việc công khai kết luận thanh tra đạt hiệu quả.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đề nghị trong thời gian tới cần đánh giá trong hệ thống thanh tra.
Và chính quyền các cấp, việc thực hiện công khai, tỷ lệ công khai, các hình thức công khai.
Để từ đó đôn đốc, kiểm tra việc thực hiện công bố công khai kết luận thanh tra.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cũng cho rằng thanh tra Chính phủ khi tổng kết luật thanh tra 2000.
Sửa đổi luật thanh tra trong thời gian tới cần quan tâm đồng bộ với luật phòng chống tham nhũng.
Luật tiếp cận thông tin, luật tổ chức chính phủ và những quy định liên quan đến bí mật nhà nước.
Mặt trận cũng sẽ phối hợp với thanh tra chính phủ.
Qua việc đóng góp ý kiến khi sửa luật thanh tra trong thời gian tới.
Đạt tỷ lệ khá cao là 82%, song công tác phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm tự nguyện vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Đây chính là thông tin được đưa ra tại hội nghị cung cấp thông tin định kỳ về bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế trong chiều nay tại trụ sở Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho thấy, công tác phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm tự nguyện vẫn còn khó khăn là do các giải pháp mở rộng đối tượng này chưa thực sự hiệu quả.
Nhất là đối với khu vực nông thôn đang chiếm khoảng 70% lực lượng lao động.
Riêng tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế giữa.
Cũng có sự tranh lệch.
Các tỉnh có tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế cao thường là do có sự hỗ trợ từ ngân sách.
Việc phát triển và mở rộng đối tượng đối với phần dân số còn lại hết sức khó khăn.
Nhằm hướng tới mục tiêu đến hết năm 2017, số người tham gia bảo hiểm xã hội đạt 26.
Tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 22,4% so với lực lượng lao động và tham gia bảo hiểm y tế là 87,4%.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ quyết liệt chỉ đạo.
Toàn ngành tăng cường thực hiện đồng bộ các nhóm giải pháp.
Cũng như tăng cường tính hấp dẫn để thu hút các đối tượng tham gia.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền chính sách bảo hiểm một cách hiệu quả.
Có sự lựa chọn nhóm đối tượng để xây dựng kế hoạch.
Nội dung tuyên truyền phù hợp với các đối tượng thuộc các vùng miền khác nhau.
Sáng nay tại khu nhà ở công nhân Kim Trung, huyện Đông Anh.
Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm 131 năm Ngày Quốc tế Lao động ngày.
Tháng 5 và phát động tháng công nhân năm 2017.
Khoảng 700 công nhân lao động đại diện cho hơn 2 triệu lao động thủ đô đã tham dự lễ phát động.
Phát biểu tại lễ phát động, Chủ tịch Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội Nguyễn Thị Tuyến đã khẳng định.
Trong thời gian qua, đội ngũ công nhân viên chức lao động thủ đô đã luôn đoàn kết.
Sáng tạo, trau dồi rèn luyện, nâng cao trình độ, vươn lên làm chủ khoa học.
Đi đầu trong việc thực hiện các chủ trương nghị quyết.
Khẳng định vai trò và sứ mệnh lịch sử của giai cấp công nhân Việt Nam.
Đóng góp tích cực trong sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của thủ đô và đất nước.
Với chủ đề của tháng công nhân năm 2017.
Vì lợi ích của đoàn viên công đoàn, vì việc làm, đời sống của người lao động.
Trong thời gian tới, tổ chức công đoàn các cấp ở thủ đô sẽ quan tâm.
Chăm lo nhiều hơn nữa đến đời sống cho công nhân lao động.
Kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắt để người lao động yên tâm sản xuất.
Xây dựng đội ngũ công nhân viên chức lao động thủ đô vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu của sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế hiện nay.
Em rất vui khi được tham dự chương trình này, lại em thấy nó rất ý nghĩa.
Công đoàn đã có những hoạt động giúp cho công nhân có đời sống tốt hơn.
Như nhà ở này, với lại hỗ trợ hoàn cảnh khó khăn.
Em cũng là một người trong chương trình đấy.
Nhà ở của công nhân hiện tại, nhà ở thì có rất nhiều bạn bây giờ.
Cũng chưa được ở trong cái nhà khu chung cư như này.
Vẫn phải ở thuê trọ ở ngoài thì cái đấy cũng là đang rất vất vả.
Vì hiện tại bây giờ khu nhà ở này có nhiều bạn có thể cũng khó thuê.
Thì cái đấy là cái mà cũng mong là bên Liên đoàn Lao động thành phố và Công đoàn Công nghiệp Chế xuất.
Tức là tạo điều kiện cho anh em công nhân quê xa được thuê nhà trọ.
Với cái giá mà nó hợp lý ở khu vực này.
Nhân dịp này, lễ ký kết giữa các đơn vị xã hội hóa công tác chăm lo phúc lợi cho.
Công nhân lao động, trao trợ cấp khó khăn cho 100 công nhân lao động.
Tư vấn truyền thông, tư vấn pháp lý, thăm khám sức khỏe cho các lao động.
Đang làm việc tại các khu công nghiệp cũng đã được tổ chức.
Trong phần tin quốc tế, Anh, Công đảng cam kết có chiến lược Brexit mới nếu đắc cử.
tàu ngầm hạt nhân của mỹ cập cảng hàn quốc
tàu ngầm hạt nhân của mỹ cập cảng hàn quốc
Liên quan đến việc nước Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU hay còn gọi là Brexit.
Công đảng đối lập ở Anh tuyên bố sẽ loại bỏ kế hoạch thương lượng của chính phủ nước này.
Và bảo đảm toàn bộ công dân EU ở Anh có quyền ở lại nếu đảng này giành chiến thắng.
Trong cuộc tổng tuyển cử vào ngày 8 tháng 6 tới đây.
Công đảng cho rằng Thủ tướng Anh Theresa May đã làm suy yếu vị thế của nước này.
Thông qua hành động loại bỏ London ra khỏi thị trường chung EU.
Người phát ngôn của Công đảng về Brexit, ông Keir Starmer cho hay.
Do đảng này điều hành sẽ tìm cách duy trì các lợi ích của thành viên thị trường chung.
Các công dân EU không chỉ đóng góp cho xã hội của chúng ta.
Mà họ còn là xã hội của chúng ta, do đó không nên sử dụng họ làm con bài mặc cả.
Ông tuyên bố chính phủ do Công đảng điều hành sẽ thực hiện được sự bảo đảm.
Cho 3 triệu công dân EU sinh sống tại Anh ngay từ đầu.
Trong khi đó, Thủ tướng May vẫn từ chối xoa dịu những lo ngại.
Những công dân EU đang sinh sống tại Anh về các quyền tương lai của họ sau Brexit.
Chỉ đưa ra cam kết bảo đảm quyền lợi cho những người Anh sinh sống ở EU.
Trong khi đó, liên quan đến bầu cử Tổng thống Pháp, nhóm nghiên cứu an ninh mạng Trend Micro có trụ.
Sở tại Nhật Bản cho rằng chiến dịch chính trị của ứng cử viên Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã bị.
Một nhóm tin tặc của Nga tấn công hồi tháng trước.
Theo Trend Micro, nhóm tin tặc Pawn Storm còn được biết đến là APT28, nhóm dính líu tới một số vụ tấn công được nhiều người biết đến ở phương Tây, đã sử dụng thủ đoạn gửi.
Các thư điện tử có vẻ như của một công ty hợp pháp nhằm đánh cắp dữ liệu cá nhân của ứng cử viên Macron và các thành viên trong chiến dịch En Marche của ông.
Pawn Storm cũng được cho là đứng sau các vụ tấn công mạng nhằm làm suy yếu nỗ lực tranh cử của ứng cử viên Tổng thống Mỹ Hillary Clinton.
Nhóm này bị nghi ngờ có quan hệ với các cơ quan an ninh Nga, trong khi Moscow được xem là ủng hộ đối thủ của ông Macron là bà Marine Le Pen trong cuộc bầu cử tổng thống đang diễn ra tại Pháp.
Tuy nhiên, Nga đã bác bỏ mọi cáo buộc liên quan đến cuộc bầu cử Tổng thống Pháp.
Trong bối cảnh căng thẳng gia tăng trên bán đảo Triều Tiên, các nước Hàn Quốc, Nhật Bản và Mỹ liên tục có những động thái củng cố và tăng cường quân sự trên khu vực này.
Trong khi đó, thì hãng hàng không Air China của Trung Quốc lại tuyên bố nối lại các chuyến bay đến Bình Nhưỡng. Đó là những thông tin đáng chú ý trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Quân đội Hàn Quốc cho biết một tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân của Mỹ đã cập cảng Busan, miền nam.
Trong bối cảnh những căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên đang leo thang.
Theo đó, tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân được trang bị tên lửa dẫn đường USS Michigan đã tới Busan, song không nêu rõ chính xác thời gian tàu cập cảng.
Động thái này được cho là sẽ phát đi một thông điệp quan trọng tới Triều Tiên trong bối cảnh những căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên đang không ngừng leo thang.
Cũng trong cùng ngày, lực lượng phòng vệ biển của Nhật Bản và Hải quân Mỹ tiến hành tập trận chung phòng thủ tên lửa trên biển Nhật Bản.
Tham gia cuộc tập trận có tàu khu trục Tokai của Nhật Bản và tàu khu trục Fitzgerald của Mỹ. Cả hai đều được trang bị các hệ thống vũ khí có điều khiển Aegis.
Đầu tuần qua, nhóm tàu sân bay của Hải quân Mỹ do tàu sân bay hạt nhân Carl Vinson dẫn đầu và tàu khu trục mang tên lửa của lực lượng phòng vệ biển của Nhật Bản.
Asagara và Samidare cũng đã tập trận chung ở phía nam bán đảo Triều Tiên.
Trong khi đó, hãng hàng không Air China của Trung Quốc sẽ nối lại các chuyến bay đến thủ đô.
Bình Nhưỡng của Triều Tiên sau khi tạm ngừng hoạt động này từ ngày 17 tháng 4 vừa qua.
Xác nhận với báo giới, một đại diện bộ phận chăm sóc khách hàng của Air China cho biết.
Các chuyến bay giữa Bắc Kinh và Bình Nhưỡng vào thứ Hai và thứ Sáu hàng tuần sẽ được nối lại vào ngày 5 tháng 5 tới.
Trước đó, quyết định tạm ngừng các chuyến bay chặng Bắc Kinh, Bình Nhưỡng của Air China đưa ra khiến cộng đồng quốc tế lo ngại về khả năng Mỹ mở cuộc tấn công quân sự nhằm vào Triều Tiên.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.